Thưa quý vị, hiện trên thị trường xuất hiện nồi cơm điện tách đường, tuy nhiên theo các chuyên gia, đây chỉ là chiêu trò quảng cáo.
Thị trường ô tô cũ vẫn đang ảm đạm khi lượng ô tô nhập khẩu ngày càng tăng.
Đáng chú ý, trước tình trạng ô nhiễm môi trường, các loại khẩu trang diệt khuẩn, lọc bụi mịn được nhiều người tìm mua.
Tuy nhiên, công dụng và chất lượng đang bị thả nổi.
Đó là nội dung của Nhịp sống kinh tế hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Chưa có năm nào giá gà hơi tại Đông Nam Bộ lại xuống thấp như năm nay.
Đây cũng là tình cảnh chung của ngành nuôi gà công nghiệp khu vực phía Nam kể từ đầu năm.
Người dân thua lỗ nặng khi giá gà khoảng 11 đến 12 đồng một kg xuất chuồng.
Còn rẻ hơn một số loại rau, trong khi giá thành chăn nuôi là 24.000 đến 26.000 đồng một kg.
Không chỉ các hộ chăn nuôi nhỏ, ngay cả những doanh nghiệp chăn nuôi lớn cũng thua lỗ.
Cứ 15 con gà xuất chuồng là doanh nghiệp lỗ 600.
Hiện nay trên thị trường khá phổ biến nồi cơm điện tách đường dành cho người bị bệnh tiểu đường.
Theo quảng cáo, ở một nhiệt độ nhất định, các phân tử tinh bột nhanh bị đẩy ra khỏi gạo và hòa vào trong nước.
Trong khi tinh bột chậm và các chất dinh dưỡng khác vẫn ở lại, thực hiện chức năng tách đường trong cơm.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ, nồi cơm điện tách đường không có bộ phận làm chuyển hóa đường có trong gạo sang chất khác.
Khi nấu, giả sử do bốc hơi hay rút nước đáy thì cơm nấu bằng nồi này mất đường thì mất cả chất dinh dưỡng khác.
nên cơm này không còn giá trị dinh dưỡng. Đây chỉ là một số chiêu trò quảng cáo, còn giá trị thật thì không hề có.
Loại mặt nạ Trung Quốc được quảng cáo có thể trị mụn, vết thâm, làm trắng mịn da.
Đang gây sốt do có giá thành rẻ lại nhiều công dụng và được nhiều người tìm mua.
Sản phẩm này có giá cực rẻ, chỉ khoảng 1.000 đến 2.000 đồng một gói và mua càng nhiều, giá càng ưu đãi.
Loại mặt nạ này bán ra nhiều gấp hơn chục lần so với số mặt nạ dưỡng da của Hàn Quốc, Nhật Bản.
Theo các bác sĩ, những mặt hàng trôi nổi không nguồn gốc, bán hàng không đúng chuyên môn.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro, nguy hiểm cho người dùng, gây ra nhiều hậu quả về sau rất khó phục hồi.
Chữa trị, đặc biệt là với những làn da nhạy cảm.
Từ đầu năm 2019 tới nay, nguồn cung ô tô mới tăng mạnh, nhiều mẫu mới xuất hiện và các hãng đua nhau giảm giá xe.
Do đó, lượng khách hàng mua xe cũ giảm tới 50% so với các năm trước.
Nếu trước kia có dưới 1 tỷ đồng, khách hàng không thể mua nổi một chiếc xe mới dòng SUV hay crossover.
Thì giờ đây có rất nhiều lựa chọn với những tên tuổi như Mitsubishi, Mazda CX-5, Honda CR-V, Hyundai Santa Fe.
Thay vì mua xe cũ, khách hàng chuyển sang xe mới.
Từ đầu năm đến nay, hàng loạt mẫu xe mới thi nhau giảm giá khiến nhiều khách hàng không màng tới xe cũ.
Tại phía đông thành phố Thanh Hóa, hiện giá bất động sản tăng liên tục.
Mức chênh lệch giữa giá mua bất động sản ký với chủ đầu tư và giá mua ngoài thị trường.
Lên đến gần 400 triệu nhưng vẫn khan hiếm hàng để bán.
Nhiều lô đất chỉ cần sang tay, nhà đầu tư thu về ngay tiền lãi vài trăm triệu đồng.
Tại các khu vực vệ tinh xung quanh thành phố Thanh Hóa, Sầm Sơn, Bỉm Sơn, giá đất nền sốt liên tục, tăng nóng từ 30.
Tại Sầm Sơn, giá đất thổ cư chỉ 10 đến 13 triệu đồng một mét vuông vào năm 2013, hiện đã tăng tới 35 đến 40 triệu đồng một mét vuông.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cảnh báo hiện giới đầu cơ còn gom cả đất nông nghiệp.
Tự phân lô để giao bán.
Đẩy rủi ro rất cao về phía khách hàng.
Tổng cục Hải quan vừa có văn bản chỉ đạo Cục Hải quan các tỉnh, thành phố.
Về việc tăng cường công tác quản lý của cơ quan hải quan đối với các mặt hàng xăng dầu.
Dung môi, chất kích rôn dùng để pha chế xăng dầu nhập khẩu.
Cùng với đó tăng cường kiểm tra trị giá hải quan, kiểm soát co hàng hóa.
Kiểm tra chất lượng hàng hóa trong quá trình làm thủ tục hải quan.
Kịp thời phát hiện các trường hợp khai khống số lượng hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu.
Phát hiện các hành vi sử dụng các chứng từ tài liệu không hợp lệ để làm thủ tục xuất nhập khẩu hàng hóa.
Sau những diễn biến phức tạp của thời tiết, đặc biệt từ vụ cháy công ty Rạng Đông.
Các loại khẩu trang diệt khuẩn, lọc bụi mịn được nhiều người tìm mua.
Tuy nhiên, hiện chưa có đơn vị chức năng nào tại Việt Nam có thể đứng ra kiểm chứng.
Các thiết bị bảo hộ có thể ngăn ngừa bụi mịn PM 2.5 hay không?
Đây cũng có thể coi là lỗ hổng khiến các nhà sản xuất và kinh doanh tha hồ quảng cáo.
Đánh lừa người tiêu dùng.
Theo chuyên gia của Viện Khoa học Vật lý, các loại khẩu trang được quảng cáo chống bụi PM 2.
Diệt khuẩn hiện nay rất có thể là lừa đảo.
Thứ nhất, lớp lọc của loại khẩu trang này rất sơ sài, không có kích thước nhỏ hơn 1 micromet.
Để có thể chắn được bụi PM 2.
Thứ hai, không có loại khẩu trang nào có thể diệt được khuẩn.
Bởi muốn diệt khuẩn là phải có điện tích và hóa chất mà các loại khẩu trang hiện trên thị trường đều không có.
Thưa quý vị, những thông tin kinh tế mới nhất được chúng tôi cập nhật.
Sẽ gửi tới quý vị trong 5 phút của chương trình trên sóng truyền hình nhân dân.
Qua YouTube Truyền hình Nhân dân và trên trang web nhândântv vn chuyên mục Nhịp sống kinh tế.